Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, sáng mùng 9 tháng 4, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em, Hoa Khôi Nam Em tại trụ sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh. Theo đó, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định phạt hành chính ở mức tăng nặng là 10 triệu đồng đối với Hoa Khôi Nam Em.
Cụ thể, ngày 9 tháng 4, Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm cho biết đã mời bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em đến làm việc.
Về hoạt động cung cấp thông tin trên các tài khoản mạng xã hội vào ngày 26 tháng 3 và mùng 2 tháng 4 năm 2024.
Tuy nhiên, theo sở này, bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em đã không đến làm việc theo giấy mời với lý do bận công việc tại Đà Lạt.
Thông qua ông Bùi Hữu Cường, người quản lý của bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em.
Sở Thông tin và Truyền thông sau đó tiếp tục mời bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em đến làm việc lúc 9 giờ.
Ngày 9 tháng 4 tại Sở Thông tin và Truyền thông.
Ngày 1 tháng 3, Sở Thông tin và Truyền thông đã xử phạt vi phạm hành chính đối với bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em.
Về hai hành vi cung cấp thông tin gây hoang mang trong nhân dân và cung cấp thông tin xúc phạm danh nhân.
Anh hùng dân tộc mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Việc này căn cứ theo quy định tại Nghị định 15 năm 2020, tổng số tiền xử phạt hành chính là 37,5 triệu đồng.
Trong lần vi phạm trước, Sở Thông tin và Truyền thông cũng đã khuyến cáo bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em.
Nếu tái phạm và tiếp tục thực hiện hành vi vi phạm hành chính, mặc dù đã được yêu cầu chấm dứt hành vi đó.
Thì sẽ xem xét tình tiết tăng nặng theo quy định.
Đồng thời, Sở Thông tin và Truyền thông sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng áp dụng biện pháp ngăn chặn theo quy định.
Do đó, với việc bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em tiếp tục vi phạm về hành vi cung cấp thông tin gây hoang mang trong nhân dân.
Thì Sở Thông tin và Truyền thông đã xử phạt hành chính ở mức tăng nặng là 10 triệu đồng.
Sở Thông tin và Truyền thông sẽ báo cáo kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông xem xét.
Xử lý ngăn chặn đối với tài khoản Facebook Nguyễn Lệ Nam Em và tài khoản TikTok Nguyễn Lệ Nam Em theo quy định tại điều 5.
Thông tư 38 năm 2016 của Bộ Thông tin và Truyền thông quy định chi tiết về việc cung cấp thông tin công cộng qua biên giới.
Trước đó, Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm cũng từng đề nghị Nam Em chấp hành đúng quy định.
Tại quyết định 874 QD BTTT ngày 17 tháng 6 năm 2021.
Của Bộ Thông tin và Truyền thông về việc ban hành bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Và quyết định 3196 QD BVH TTDL ngày 13 tháng 12 năm 2021 của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Về ban hành quy tắc ứng xử của người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật.
Tuy nhiên, thời gian qua, nam em vẫn liên tục thực hiện những buổi live stream với hành vi thiếu kiểm soát.
Ngày 16 tháng 3, khi đang live stream, cô bất ngờ tiến ra ban công, leo ra ngoài.
Hành động này khiến người dùng mạng xã hội bức xúc.
Vì cho rằng nam em đang lan tỏa những hình ảnh tiêu cực.
Trước đó, tại buổi họp báo thường kỳ tháng 3 năm 2024, Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Bộ Thông tin và Truyền thông Lê Quang Tự Do cho biết, theo quy định.
Mức xử phạt đối với hành vi phát ngôn lệch chuẩn trên mạng xã hội là 5 đến 10 triệu đồng.
Các sở thông tin và truyền thông thường lựa chọn mức xử phạt là 7,5 triệu đồng.
Theo ông Lê Quang Tự Do, đối với một bộ phận lớn người dân, mức xử phạt này có tác động lớn.
Tuy nhiên, đối với một số nghệ sĩ, người nổi tiếng, KOL, người có mức độ ảnh hưởng đáng kể đến cộng đồng, người kinh doanh sản phẩm thì mức xử phạt này có thể còn thấp.
Ông Lê Quang Tự Do nhận định, từ kinh nghiệm quốc tế cho thấy khó có mức xử phạt đủ sức răn đe.
Vì nhiều trường hợp nghệ sĩ có mức thu nhập hàng tỷ đồng thì mức xử phạt trăm triệu đồng cũng chưa đủ sức răn đe.
Để ngăn chặn việc phát ngôn lệch chuẩn trên mạng xã hội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã đưa ra nhiều biện pháp.
Hiện Bộ đang trình Chính phủ xem xét ban hành nghị định thay thế Nghị định 72 năm 2013 về quản lý.
Cung cấp, sử dụng dịch vụ internet và thông tin trên mạng, trong đó có những quy định cụ thể về sử dụng mạng xã hội.
Dự kiến giữa năm 2024, nghị định mới sẽ được chính phủ ban hành.
Khi đó, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ ban hành các quy định xử phạt hành chính.
Trong đó có nội dung tăng mức phạt tiền và xử phạt bổ sung hành vi phát ngôn lệch chuẩn.
Quảng cáo bán hàng sai sự thật trên mạng xã hội.
Ngoài ra, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đang phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Xây dựng quy định hạn chế hình ảnh đối với những nghệ sĩ, người nổi tiếng có hành vi lệch chuẩn trên sóng truyền hình.
Và các phương tiện biểu diễn, phương tiện thông tin đại chúng nhằm bảo đảm mức gian đe cao hơn.
Trong khi hiện tượng Nguyễn Phương Hằng vừa lắng xuống và những người vi phạm đang bị xử lý hình sự.
Thì mạng xã hội thời gian qua tiếp tục dậy sóng với những màn bóc phốt showbiz của Hoa Khôi Nam Em.
Cụ thể, người đẹp này liên tiếp tổ chức live stream trên các tài khoản mạng xã hội.
Gợi lại chuyện tình cảm ồn ào trong quá khứ, không ngại tiết lộ góc khuất showbiz.
Những nội dung phát ngôn gây tranh cãi của nam em dù chưa được kiểm chứng nhưng đã gây ồn ào mạng xã hội.
Và tạo ra nhiều thông tin tiêu cực.
Ở diễn biến mới nhất, vào ngày 1 tháng 3, Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm đã quyết định xử phạt hành chính người đẹp này.
Với tổng mức phạt là 37,5 triệu đồng.
Bóc phốt là từ tiếng lóng được dùng trên mạng xã hội, là hình thức công khai thông tin của cá nhân, tổ chức lên mạng xã hội.
Cho nhiều người cùng biết, theo ý kiến chủ quan của một người nào đó, nhằm làm xấu hình ảnh của cá nhân tổ chức trên cộng đồng mạng.
Khoảng vài năm trở lại đây, khi hình thức live stream trở nên phổ biến trên mạng xã hội.
Một số người đã biến trang cá nhân của mình thành phiên tòa online, nơi phơi bày và phán xét chuyện đời tư cá nhân của giới nghệ sĩ.
Nhiều hội nhóm trên mạng với lượt theo dõi lớn cũng trở thành nơi bóc phốt đời tư của người nổi tiếng.
Những hội nhóm này thường đưa thông tin, hình ảnh, chụp màn hình, bình luận để đẩy vấn đề thành cao trào.
Từ đó khiến không ít người nổi tiếng nhận những bình luận chửi rủa, xúc phạm danh dự.
Không chỉ giới showbiz, những cuộc bóc phốt nhau trên mạng xã hội cũng trở nên rầm rộ hơn khi chuyện gì người ta cũng có thể đưa lên mạng.
Từ tranh cãi về quan điểm, cho rằng bị người khác chèn ép, phản ánh chất lượng phục vụ của một dịch vụ nào đó.
Cho đến những chuyện riêng tư trong yêu đương, mối quan hệ vợ chồng, mẹ chồng nàng dâu, anh em họ hàng, bạn bè, hàng xóm.
Chỉ cần không hài lòng là có thể đưa đến đấu tố cho hả cơn giận.
Và dù những thông tin mới chỉ một chiều, chưa kiểm chứng, nhưng các bài tố này thường nhận được lượt xem, chia sẻ rất cao.
Người bình luận bàn tán bên trong các bài viết cũng tăng liên tục.
Lý giải cho hiện tượng này, chuyên gia truyền thông Lê Quốc Vinh.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Lebros cho rằng.
Những bài viết trên mạng có ngôn từ sắc sược, thậm chí văng tục thường thu hút hơn so với câu chuyện tích cực.
Đặc biệt là các nghị sĩ thường đưa lên câu chuyện tiêu cực, hình ảnh gợi cảm, phản cảm để tăng sự tương tác.
Hiện nay nhiều người sống bằng cách sử dụng các nền tảng công nghệ để kiếm tiền.
Càng đông người xem, đồng nghĩa càng kiếm được nhiều tiền.
Bởi vậy không ít cá nhân đang bất chấp nguyên tắc đạo đức để sử dụng mạng xã hội như công cụ nhằm kiếm trác.
Việc bình luận, chửi bới trên mạng đã làm tổn hại không nhỏ tới uy tín, danh dự cá nhân, tổ chức.
Gây thiệt hại rất lớn cho hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp.
Đặc biệt những bài đăng bóc phốt chồng ngoại tình, tiểu tam cướp chồng, ăn cắp ở cửa hàng.
Kèm theo clip hay hình ảnh nhạy cảm làm bằng chứng.
Luôn là một trong những nội dung được chia sẻ nhiều nhất trên mạng xã hội.
Sau những bài đăng này, luôn có những người trở thành tội đồ, bị hàng vạn người xâu xé.
Làm nhục bằng những lời lăng mạ dù thực sự chưa rõ ràng.
Nguy hiểm hơn, do bị ném đá hội đồng, có nạn nhân đã trở nên trầm cảm.
Không dám tiếp xúc với xã hội bên ngoài.
Có người quá bức xúc nảy sinh ý định dại dột.
Ông Lê Quốc Vinh nhấn mạnh, những con chữ từ bàn phím rất có thể trở thành vũ khí phá nát cuộc đời.
Cuộc sống của người khác.
Giới trẻ là đối tượng ít có khả năng miễn nhiễm với những tấn công trên mạng xã hội bằng ngôn từ.
Chịu tác động tâm lý vô cùng lớn.
Cũng theo các chuyên gia, việc bóc phốt trên mạng xã hội không hoàn toàn là xấu xa.
Vì qua đó mọi người có thể biết được sự thật về các chiêu trò lừa đảo.
Hoặc lật tẩy những hành vi vi phạm đạo đức, vi phạm pháp luật của một cá nhân tổ chức.
Nhưng phải thực hiện như thế nào cho đúng luật, không vi phạm quy tắc ứng xử trên không gian mạng.
Nhiều người vẫn chỉ nghĩ mạng là ảo nên cứ chửi thoải mái, tìm kiếm sự a dua của cộng đồng mạng.
Thậm chí hả hê tự cho mình quyền trở thành quan tòa online mà không hề biết bản thân đang vi phạm pháp luật.
Hoặc có trường hợp bóc phốt người khác nhưng không ngờ bị cộng đồng mạng phốt ngược.
Mạng xã hội từng có thời gian dậy sóng với câu chuyện một bà mẹ vì con không được nhường ghế trên xe buýt.
Mà chụp hình, đăng bài viết bóc phốt một cô gái.
Những tưởng cộng đồng mạng sẽ thấu hiểu, chỉ trích và tìm lại công bằng cho chủ nhân bài viết.
Thì ngược lại gạch đá bất ngờ đổ dồn vào người mẹ kia.
Nhiều người đã cho rằng nhường hay không là sự tự nguyện, không phải trách nhiệm và nghĩa vụ của riêng ai.
Một trường hợp khác ở Khánh Hòa xuất hiện bài đăng tố quán hải sản chặt chém với hóa đơn 42,5 triệu đồng.
Nhưng khi kiểm tra, cơ quan chức năng xác định trước khi chọn món ăn và chế biến.
Đều được nhân viên nhà hàng tư vấn kỹ, thỏa thuận và khách hàng đồng ý giá trước khi chế biến.
Nghĩa là phản ánh chặt chém trên mạng xã hội là sai sự thật, vi phạm pháp luật.
Một chủ shop quần áo ở Thanh Hóa bị khởi tố hình sự khi quay video bóc phốt đánh đập.
Cắt tóc người ăn cắp chân váy tại quán.
Hay một chủ quán ăn khác ở Bắc Ninh bị phạt 12 tháng tù vì bóc phốt và tát khách hàng.
Đồng thời phát trực tiếp trên Facebook.
Nóng hổi nhất là vụ án bà Nguyễn Phương Hằng với mức hình phạt 3 năm tù.
Cho những buổi live stream thiếu kiểm soát của nữ chủ tịch công ty cổ phần Đại Nam.
Theo số liệu thống kê của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tính tới tháng 6 năm 2023, tỷ lệ người sử dụng Internet tại Việt Nam đạt 74,4%.
Với con số này, Việt Nam là quốc gia có lượng người dùng Internet cao thứ 12 trên toàn thế giới.
Và đứng thứ 6 trong tổng số 35 quốc gia, vùng lãnh thổ khu vực châu Á.
Bên cạnh đó, cũng có một thống kê không mấy vui vẻ từ Microsoft cho biết.
Việt Nam nằm trong top 5 quốc gia có chỉ số văn minh thấp nhất trên không gian mạng.
Khi chỉ đứng thứ 5 sau Nga, Colombia, Peru và Nam Phi.
Cuộc khảo sát của Microsoft chỉ ra thực tế rằng.
Văn hóa ứng xử trên mạng xã hội của người Việt đang rất xấu và độc hại.
Theo đó, để hạn chế tình trạng phải tiếp nhận rác trên mạng xã hội như hiện nay.
Chuyên gia truyền thông Lê Quốc Vinh cho rằng.
Người sử dụng mạng phải có ý thức hạn chế nội dung độc, tiêu cực.
Phải tạo ra một cái lưới lọc cho chính bản thân.
Trước khi chia sẻ bất cứ thông tin gì, mỗi người, đặc biệt là giới nghệ sĩ.
Cần phải đặt ra ba lớp. Thông tin đó có phải sự thật không, có tử tế không và có hữu dụng không?
Thưa quý vị, thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.